Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa xác lập chuyên án điều tra và làm rõ thủ đoạn gài ma túy nhằm hãm hại người khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Theo điều tra ban đầu vào lúc 9 h 30 phút ngày 3 tháng 2, Công an phường 17 quận Gò Vấp đã tiếp nhận qua điện thoại của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Tố giác một người phụ nữ đang dừng xe mô tô mang biển kiểm soát 59G1 67031 trước nhà số 530 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra xác minh, công an phường 17 phát hiện một người phụ nữ đang cất giấu hơn 3 gam methamphetamine tại các vị trí trên xe.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của người phụ nữ đã thu giữ thêm 1,7 gram methamphetamine.
Quá trình điều tra ban đầu xác định người phụ nữ trên kinh doanh mua bán chó mèo cảnh trên các trang mạng xã hội.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 2, có khách hàng sử dụng một tài khoản Facebook để liên hệ với người phụ nữ đặt mua chó cảnh và yêu cầu giao đến một địa chỉ.
Đồng thời nhờ ghé qua một địa điểm khác nhận giúp hai bịch bánh tráng.
Khi đến điểm hẹn, người phụ nữ đã gọi cho khách hàng nhưng được đề nghị là đợi vì đang bận.
Trong lúc đang đứng chờ thì bị công an đến kiểm tra và phát hiện sự việc trên.
Theo lời khai của người phụ nữ, trước đó có xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Hữu Thêm sinh năm 1989, quê Sóc Trăng.
Cơ quan công an xác định người phụ nữ trên không liên quan đến số ma túy bị thu giữ, đồng thời mở rộng điều tra.